Nam qua các thương hiệu lớn. Hải Phòng xử lý nghiêm việc xây dựng sai quy hoạch trong khu công nghiệp An Dương. Trong phần tin thế giới, Mỹ trừng phạt 3 nhóm tin tặc bị cáo buộc liên quan Triều Tiên.
Nga sẵn sàng hòa đàm với Ukraine.
Sáng nay 14 tháng 9 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm truyền thống vẻ vang của học viện.
Tháng 9 năm 1949, tháng 9 năm 2019.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cơ quan trung ương, trưởng đại diện một số cơ quan quốc tế, tham tán công sứ tại Việt Nam và một số cán bộ tỉnh thành địa phương trong cả nước.
Tháng 9 năm 1949, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lúc đó là trường Đảng Nguyễn Ái Quốc, đặt tại xã Bình Chánh, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, đã vinh dự đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
Người đến dự khai giảng lớp khóa 2 của hai khóa huấn luyện cán bộ đầu tiên và viết vào sổ vàng lời huấn thị.
Học để làm việc, học để làm người, làm cán bộ, học để phụng sự đoàn thể, phụng sự giai cấp và nhân dân, phụng sự Tổ quốc và nhân loại.
Muốn đạt mục đích thì phải.
Cần, kiệm, liêm, chính, trí công, vô tư.
Đã 70 năm trôi qua, tự hào là mái trường Đảng mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đào tạo nên lớp cán bộ lãnh đạo, quản lý chủ chốt của Đảng và hệ thống chính trị có trình độ lý luận, năng lực tổ chức thực tiễn, có bản lĩnh và phẩm chất cần thiết, đáp ứng kịp thời và hiệu quả mục tiêu chiến lược của sự nghiệp cách mạng qua các thời kỳ.
Đến nay, đã có hàng trăm nghìn cán bộ trung cao cấp được học tập và rèn luyện tại học viện, trở thành nguồn cán bộ quý báu, lãnh đạo, tổ chức quần chúng nhân dân, viết nên những trang sử vẻ vang của cách mạng Việt Nam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh xứng đáng là trung tâm quốc gia đào tạo cán bộ chính trị, là trung tâm nghiên cứu chủ nghĩa Mác Lênin, Tôi nói thật một lần là tâm tình các đồng chí hết sức chú trọng đề án đề tài, rồi cũng là rất đọc, luôn rất tư tưởng Hồ Chí Minh, xây dựng Đảng và đạo đức cách mạng Đảng trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.

Phiên họp thứ 37 cho ý kiến về dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Việc triển khai thí điểm hòa giải đối thoại tại tòa ở 16 tỉnh thành trong cả nước.
Thời gian qua đã đạt tỷ lệ hòa giải đối thoại thành là 74.
Bên cạnh đó, việc thực hiện thí điểm này đã góp phần giảm tải công việc tại tòa.
Bổ sung thêm được một số giải pháp giải quyết tranh chấp hiệu quả cho người dân.
Và tổ chức trong các vụ việc dân sự.
Hòa giải, đối thoại theo quy định của luật này được thực hiện trước khi tòa án thụ lý đơn khởi kiện.
Vụ án dân sự, hôn nhân và gia đình, kinh doanh thương mại, lao động, đơn yêu cầu công nhận.
Thuận tình ly hôn, đơn khởi kiện vụ án hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của tòa án.
Theo quy định của luật.
Đa số các đại biểu đều nhất trí về sự cần thiết của việc ban hành văn bản này.
Tuy nhiên, vấn đề thu hay không thu phí, độ tuổi và cấp chứng chỉ cho các hòa giải viên.
Đang nhận được nhiều ý kiến khác nhau.
Có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ tòa hòa giải của tòa án thì lại đặt ra thêm mở những cái khóa bồi dưỡng nghiệp vụ, rồi thêm phát sinh thêm những cái thủ tục xét để cấp chứng chỉ hành nghề, thì nó sẽ làm tăng thêm chi phí, tăng thêm thủ tục. Nó có phù hợp với cái mục tiêu của luật này ra hay không? Có thể có quy định, nhưng mà trong này là ghi rõ là khuyến khích hoạt động hòa giải, cho nên ngân sách là chưa thu. Đấy, dùng chữ chưa thu chứ là nó sẽ không thu, mà sẽ được đảm bảo, và trong trước mắt thì sẽ được đảm bảo bằng cái nguồn đầu tư của ngân sách nhà nước. Đấy, nguồn chi của ngân sách nhà nước. Các đại biểu cũng đề nghị phân biệt rõ sự khác biệt của thiết chế hòa giải này.
Với các thiết chế hòa giải hiện nay, xác định rõ địa vị pháp lý của hòa giải viên.
Sao, bộ máy làm việc.
Hiện nay, kết quả thí điểm rất thành công, nhưng đa số những vụ việc hòa giải thành.
Là lĩnh vực hôn nhân gia đình, vụ việc liên quan đến dân sự, hành chính ít.
Sẽ có nhiều vấn đề phức tạp liên quan như thi hành các quyết định công nhận hòa giải thành.
Hay hòa giải xong rồi nhưng đương sự lại không đồng ý.
Nằm trong khuôn khổ liên hoan trình diễn văn hóa phi vật thể quốc gia.
Và lễ hội Thành Tuyên năm 2019, tối ngày 13 tháng 9.
Tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khai mạc lễ hội Thành Tuyên 2015.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương.
Và các đoàn đại biểu quốc tế.
Điểm nhấn của lễ hội Thành Tuyên năm 2019 là chương trình Đêm hội Thành Tuyên.
Với sự có mặt của 62 mô hình đèn trung thu khổng lồ của các tổ dân phố.
Trên địa bàn thành phố Tuyên Quang cùng với xe mô hình đại diện của các huyện.
Với nhiều chủ đề khác nhau.
Từ sân khấu chính quảng trường Nguyễn Tất Thành, các mô hình đã diễu qua.
Tại một số tuyến phố chính của thành phố Tuyên Quang, trước sự hào hứng cổ vũ.
Của hàng vạn du khách trong và ngoài tỉnh.
Nhân dịp này, đồng chí trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Và đồng chí Chẩu Văn Lâm, Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang đã tặng 50 suất quà.
Cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập trên địa bàn tỉnh.
Lễ hội Thành Tuyên diễn ra đến hết ngày 14 tháng 9.
Thưa quý vị, Tết Trung Thu là một trong những ngày Tết hết sức đặc biệt.
Đối với các em nhỏ.
Trong ngày Trung thu thì mỗi em nhỏ đều mong muốn được rước đèn phá cỗ.
Được ngắm trăng và vui chơi cùng với bạn bè mình.
Và vào tối ngày hôm qua thì hơn 150 em nhỏ của trường chuyên biệt Bình Minh.
Huyện Đông Anh đã cùng nhau đón một cái Tết Trung thu hết sức đặc biệt.
Em Nguyễn Thanh Tùng là một học sinh của trường chuyên biệt Bình Minh.
Gia đình em là một trong những gia đình có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Của xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bản thân em bị mắc căn bệnh u não từ nhỏ.
Việc đi học đối với em dường như là điều hết sức khó khăn.
Bản thân em sinh trong một gia đình hộ cận nghèo và có hoàn cảnh khó khăn.
Cha mẹ thì làm ruộng và nhà thì nghề nghiệp cũng không ổn định.
Cho nên là kinh tế rất là khó khăn.
Bản thân em thì lại bị bệnh u não, điều trị rất dài ngày ở bệnh viện.
Và hiện tại thì những hôm mà em đảm bảo được sức khỏe.
Thì em được đến trường cùng các bạn bè cùng trang lứa.
Còn những em mà trở bệnh thì em lại phải vào viện để điều trị bệnh u não. Trung thu thì con thích quà gì? Con thích đồng hồ, đồng hồ xinh hơn nhất.
Những điều ước tưởng chừng như vô cùng nhỏ bé ấy.
Nhưng lại là niềm mong ước của rất nhiều những em nhỏ khuyết tật của trường chuyên biệt Bình Minh.
Trung thu năm nay, các em đã được đón một cái Tết Trung thu thật vui vẻ.
Được cùng nhau phá cỗ, rước đèn, ngắm trăng.
Được nhận những món quà từ những nhà hảo tâm, nhà từ thiện.
Trong cái ngày Tết Trung thu như thế này, chúng tôi mong muốn thì.
Khách sạn Melia và chúng tôi đều mong muốn rằng là.
Các em nhỏ ở Việt Nam cũng như trên toàn thế giới.
Thì sẽ có những tuổi thơ thật là đẹp.
Đặc biệt và những trẻ em khuyết tật như ở ngôi trường Bình Minh này.
Chúng tôi mong muốn các con có thể tự tin, có thể hòa nhập với môi trường xã hội.
Mong các con sẽ quên đi những cái thiệt thòi của mình.
Cùng phát triển với cả các bạn cùng trang cùng lứa.
Những món quà dù nhỏ bé nhưng tràn đầy tình yêu thương, sự sẻ chia.
Những món quà không chỉ mang lại niềm vui, niềm hạnh phúc cho các em trong ngày Tết Trung Thu.
Mà còn tiếp thêm động lực và sự tự tin.
Giúp các em vượt qua những rào cản, những khó khăn trong cuộc sống.
Trong phần tin tiếp theo, đẩy mạnh quảng bá du lịch Việt Nam qua các thương hiệu lớn.
Hải Phòng xử lý nghiêm việc xây dựng sai quy hoạch trong khu công nghiệp An Dương.
Thưa quý vị, Tổng cục Du lịch cho biết, Hạ Long, Sapa, Ninh Bình, Hội An, Việt Nam.
Đã được lấy làm bối cảnh chính cho toàn bộ hình ảnh và video quảng bá của chiến dịch.
Nhằm tôn vinh những mẫu túi xách kinh điển của thương hiệu thời trang cao cấp Louis Vuitton.
Tổng cục Du lịch cho rằng với góc độ quảng bá xúc tiến du lịch.
Việc Louis Vuitton lựa chọn các điểm đến nổi tiếng của Việt Nam.
Trong đó có những điểm đến được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Làm nền quảng bá cho sản phẩm cao cấp của mình, tạo ra sự thu hút rất lớn từ công chúng toàn cầu.
Và thông qua đó gián tiếp truyền thông điệp Việt Nam là điểm đến đẳng cấp.
Hướng đến khách du lịch hạng sang có mức chi trả cao.
Tổng cục Du lịch cũng cho rằng trong thời gian tới đây là phương pháp xúc tiến quảng bá.
Mà du lịch Việt Nam sẽ quan tâm, khai thác nhiều hơn và tìm kiếm các thương hiệu phù hợp.
Để hợp tác quảng bá hình ảnh, thương hiệu du lịch Việt Nam đến với thế giới.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 14 tháng 9, gần 1.000 đoàn viên thanh niên, sinh viên, thiếu nhi.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã cùng nhau tham gia ngày hội Thanh niên với văn hóa giao thông.
Năm 2019, hưởng ứng tháng an toàn giao thông do Thành đoàn Hà Nội tổ chức.
Trong khuôn khổ chương trình, Đoàn Thanh niên thành phố tổ chức triển khai các hoạt động.
Trong tháng an toàn giao thông năm 2019, trao tặng vật dụng cho đội hình giao thông xanh.
Cấp thành phố năm 2019. Tiếp tục phát động chương trình.
Tuyến xe ngày 26, xe buýt màu xanh, tập huấn kiến thức về an toàn giao thông.
Và kỹ năng lái xe an toàn, thiếu nhi vẽ tranh, thiếu nhi thủ đô, đội mũ sinh bảo vệ chúng mình.
Đây là một trong những hoạt động cao điểm có ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện vai trò trách nhiệm của tuổi trẻ thủ đô trong việc xung kích.
Đảm nhận thực hiện các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã phối hợp với Hội Truyền nhiễm Việt Nam.
Hội Y khoa Lâm sàng HIV Việt Nam và các đơn vị liên quan tổ chức hội nghị toàn quốc.
Về bệnh truyền nhiễm và HIV/AIDS năm 2019. Tại hội nghị đã có.
61 báo cáo tham luận đề cập đến các chuyên đề về bệnh truyền nhiễm.
Ở người lớn và trẻ em, viêm gan virus và sơ gan, chuyên đề về hivs, kháng sinh và kháng kháng sinh.
Sốt xuất huyết, bệnh lý ký sinh trùng, một số kỹ thuật mới trong chẩn đoán và điều trị bệnh truyền nhiễm.
Chẩn đoán và điều trị một số bệnh ký sinh trùng thường gặp.
Hội nghị này là cơ hội để các nhà khoa học, quản lý, các cán bộ y tế cùng chia sẻ những kết quả.
Nghiên cứu, kinh nghiệm, cập nhật kiến thức mới về giám sát, điều trị các bệnh truyền nhiễm.
hivs, y học nhiệt đới và ký sinh trùng, cũng như các khó khăn tồn tại trong quá trình triển khai.
Các hoạt động phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng phối hợp tổ chức lễ kỷ niệm Ngày sơ cấp cứu thế giới năm 2019 với chủ đề.
Sơ cấp cứu cho những người dễ bị tổn thương.
Tại buổi lễ, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với các đơn vị tài trợ trao tặng túi sơ cấp cứu.
Cho 21 điểm sơ cấp cứu tại Đà Nẵng. Đồng thời, lãnh đạo hội đã kêu gọi mọi người cần trang bị kiến thức.
Kỹ năng sơ cấp cứu để giúp mình và hỗ trợ cứu sống những người xung quanh, tổ chức diễn tập các tình huống giả định nhằm giúp mọi người nâng cao ý thức, khả năng sơ cấp cứu trong mọi tình huống.
Cũng như sự phối hợp của các lực lượng chức năng.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Cục Quản lý Môi trường Y tế Bộ Y tế, năm 2018, cả nước có hơn 1,2 triệu người mắc tai nạn thương tích.
Trong đó có hơn 9.700 trường hợp tử vong, chiếm tỷ lệ 0,73% so với tổng số mắc tai nạn thương tích.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, bệnh lý hô hấp và tai mũi họng đứng đầu danh sách 5 loại bệnh có số người mắc cao nhất.
Nhiều người thì vẫn luôn quan niệm rằng tai mũi họng là bệnh lý phổ biến nên không nguy hiểm.
Trên thực tế thì bệnh có thể xảy ra nhiều biến chứng và thậm chí là để lại hậu quả lâu dài.
Việc ứng dụng một số công nghệ mới trong chẩn đoán và điều trị các bệnh lý tai mũi họng là vấn đề đang được ngành y chú trọng.
Cũng là chủ đề chính trong hội nghị khoa học chuyên ngành tai mũi họng Hà Nội và các tỉnh phía Bắc được tổ chức sáng nay tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hiện nay, ngành tai mũi họng đang phát triển mạnh mẽ với nhiều phương pháp điều trị hiệu quả.
Tuy vậy, các bệnh đường tai mũi họng vẫn là gánh nặng cho xã hội.
Bệnh viêm mũi xoang, viêm tai giữa, ung thư vòm họng, thanh quản, điếc và nghe kém là nỗi ám ảnh cho bệnh nhân.
Tại hội nghị khoa học, các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực tai mũi họng của Việt Nam và trên thế giới đã cùng trao đổi kinh nghiệm.
Thông qua những báo cáo khoa học trong hội nghị sẽ giúp cho các bác sĩ chuyên ngành có thêm nhiều kiến thức để điều trị bệnh lý tai mũi họng trúng đích.
Hiệu quả bằng những phương pháp kỹ thuật tiên tiến đang được ứng dụng trên thế giới nhằm nâng tầm chuyên ngành tai mũi họng của nước ta.
Cũng như mang lại kết quả chữa bệnh tốt nhất cho người dân, giúp người dân giảm thiểu gánh nặng bệnh tật và được tiếp cận những công nghệ ngang tầm khu vực và thế giới nhưng kinh phí thấp hơn.
Thưa quý vị, mùa mưa bão năm 2019 được dự báo là sẽ có những diễn biến phức tạp, thậm chí là gây ra thiệt hại cho nhiều địa phương trên cả nước.
Nhất là ở một số tỉnh miền Trung đang tồn tại nhiều hồ chứa nước thủy lợi đã xuống cấp, phương án xả lũ chưa phù hợp với điều kiện thực tế.
Tại tỉnh Quảng Nam, để chuẩn bị cho mùa mưa bão năm 2019, thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh đã thường xuyên sửa chữa, nâng cấp và đồng thời triển khai các phương án dự phòng.
Để có thể bảo đảm công tác vận hành các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn được diễn ra an toàn.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Hàng năm, cứ vào mùa mưa lũ.
Người dân tại vùng hạ du của khu vực Hồ Phú Ninh lại lo lắng trước những thông tin về hồ thủy lợi này.
Điều tiết xả lũ có thể gây ngập lụt diện rộng.
Do đó, trước mùa mưa bão năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam đã chuẩn bị các phương án dự phòng.
Bảo đảm công tác vận hành, điều tiết diễn ra an toàn như đầu tư nguồn điện dự phòng và các dây cáp dự phòng.
Đặc biệt trong mùa mưa bão, tại các khu vực xả tràn sẽ cử lực lượng túc trực 24 trên 24.
Theo dõi và báo cáo tình hình kịp thời để có phương án xử lý nhanh nhất.
Cứ đến ngày 1 tháng 9 thì trên cụm thì thực hiện cái lệnh chỉ độ của cấp trên.
Trước hết là công tác kiểm tra các công trình như là các đập đìa cũng như tròn xả lũ, rồi tiếp đến là duy tu bổ dưỡng.
Có cái máy móc thiết bị cơ khí cũng như những cái máy phát điện là để chuẩn bị cho cái công tác trong cái mùa mưa bão.
Qua rà soát trong năm 2000.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam.
Quản lý 17 hồ chứa thủy lợi, trong đó có 14 hồ chứa đã bị hư hỏng, xuống cấp.
Các hư hỏng chủ yếu rơi vào vết nứt ở thân đập, tràn xả lũ và bị thấm nước.
Sau khi kiểm tra, các đơn vị đã lập kế hoạch sửa chữa, khắc phục hư hỏng công trình.
Đồng thời chuẩn bị các phương án dự phòng cho các tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Trong quá trình kiểm tra sẽ phát hiện những cái hư hỏng.
Những cái việc mà nó sẽ gây mất an toàn cho công trình trong quá trình mưa bão thì chúng tôi sẽ sửa chữa.
Bên cạnh đó là cũng đã chuẩn bị tình huống là cho trường hợp là trong quá trình mình vận hành tràn.
Nếu trường hợp xảy ra tình huống đứt cáp thì chúng ta sẽ dùng bằng thủ công, chúng ta kéo.
Cốp dự phòng thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị, ở trong kho thì hiện nay cốp dự phòng có chuẩn bị.
Trường hợp mà đứt cáp mà tình huống nhanh nhất thì chúng ta có thể là thay cáp tại chỗ.
Ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam tiếp tục phối hợp với các địa phương liên quan.
Tăng cường kiểm tra các vị trí sung yếu, đồng thời chuẩn bị các phương án dự phòng.
Để ứng phó kịp thời tình huống bất trắc xảy ra.
Trong đó cần tăng cường công tác quan trắc, giám sát vận hành các đập, hồ chứa.
Nhằm nâng cao chất lượng vận hành, bảo đảm an toàn công trình và cuộc sống cư dân vùng hạ du.
Thưa quý vị, Thủ tướng Nguyễn.
Xuân Phúc vừa ký quyết định phê duyệt đề án về cơ sở vật chất, bộ máy, cán bộ.
Và lộ trình cụ thể thực hiện việc ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh việc hỏi cung bị can.
Theo lộ trình thực hiện năm 2019, đề án tổng thể được hoàn thành và triển khai đầu tư.
Bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất, kỹ thuật, tổ chức bộ máy, bố trí cán bộ thực hiện.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, việc hỏi cung sẽ được thống nhất ghi âm.
Ghi hình có âm thanh trên phạm vi toàn quốc.
Kinh phí thực hiện đề án do ngân sách nhà nước bảo đảm và được sử dụng trong dự toán ngân sách nhà nước.
Hàng năm của các bộ, cơ quan trung ương, các địa phương theo quy định về phân cấp ngân sách nhà nước hiện hành.
Ngày 13 tháng 9, Chủ tịch UBND thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng cùng lãnh đạo các sở ngành đơn vị.
Và huyện An Dương đã kiểm tra việc tuân thủ quy hoạch xây dựng trong khu công nghiệp An Dương.
Và tháo rỡ các công trình xây dựng không theo quy hoạch.
Ngày 12 tháng 9, lãnh đạo thành phố Hải Phòng và các ngành chức năng đã kiểm tra, phát hiện tại khu công nghiệp An Dương.
Đã sử dụng một số khu đất trồng cây xanh để xây dựng một số ngôi nhà lắp ghép bằng các vật liệu nhựa, thép.
Để điều hành kết hợp sinh hoạt, lưu trú và một số nhà thầu và người làm việc lưu trú và sinh hoạt tại khu công nghiệp.
Kiểm tra lại cái việc thực hiện của công ty trách nhiệm hữu hạn Thâm Việt thì thấy rằng là công ty mặc dù là trong thời gian rất ngắn.
Và công ty đã thực hiện nghiêm túc.
Sự chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã tháo dỡ các cái nhà tạm cũng như là các cái nhà xây để phục vụ cho công nhân.
Cũng như là các cái nhà thầu thi công để phục vụ trong cái thời gian gần đây.
Và yêu cầu là công ty tiếp tục trong thời gian tới đây là thực hiện sớm nhất.
Cái việc tháo dỡ các cái công trình mà không đúng các cái vị trí.
Thành phố Hải Phòng cũng ghi nhận công ty trách nhiệm hữu hạn Liên hợp Đầu tư Thâm Việt.
Chủ đầu tư khu công nghiệp An Dương đã triển khai ngay việc tháo dỡ các công trình vi phạm tại khu đất CX5.
Nơi theo quy hoạch phê duyệt là đất trồng cây xanh.
Đồng thời, thành phố yêu cầu doanh nghiệp khẩn trương tháo gỡ toàn bộ các công trình xây dựng sai quy hoạch.
Kể cả hàng rào bao quanh, xong trước ngày 28 tháng 9.
Cùng với việc phòng chống dịch tả lợn châu Phi, vấn đề chuyển đổi vật nuôi được xem là giải pháp tối ưu.
Nhằm ổn định chăn nuôi và cân đối nguồn thực phẩm.
Tại Lào Cai thì nhiều hộ dân đã nhanh chóng chuyển sang chăn nuôi gia cầm, nuôi thủy sản.
Tuy nhiên thì cũng không ít hộ dân vẫn đang loay hoay tìm hướng đi mới để bảo đảm nguồn thu nhập cho gia đình.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Sau khi phát hiện đàn lợn của gia đình có dấu hiệu bị bệnh.
Ông Nông Văn Toàn đã thông báo với chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy theo đúng quy trình.
Thực hiện nghiêm việc phòng trừ dịch bệnh, đồng thời tìm hướng chăn nuôi mới để bảo đảm thu nhập cho gia đình.
Vậy nhưng, chuyển sang nuôi con gì cho phù hợp thì gia đình ông vẫn chưa quyết định được. Khó khăn cho gia đình là tổn thất rất lớn rồi, vì điều kiện rất là chăm sóc con lợn là từ nhỏ đến lớn thì tổn thất rất lớn. Nhưng mà cũng không biết làm cái gì nữa thì thôi, vì là dịch như thế rồi. Nhà nước khuyến khích rồi thôi thì hủy dịch đi cho nhanh để làm cái khác. Làm cái gì thì bây giờ cũng chưa biết làm cái gì được, còn đang băn khoăn là chưa làm cái gì là cho nó sáng tỏ được.
Băn khoăn của ông Toàn cũng là khó khăn của nhiều hộ dân khác.
Bởi đa số những hộ dân có lợn bị tiêu hủy đều tích cực tiêu độc khử trùng, vệ sinh chuồng trại để chờ tái đàn vật nuôi.
Nhưng hướng đi như chăn nuôi gia cầm chỉ được xác định là phương án tạm thời.
Mặc dù người dân đang gặp nhiều khó khăn, tuy nhiên để bảo đảm an toàn.
Ngành nông nghiệp vẫn vận động bà con chuyển hướng chăn nuôi, không tái đàn lợn trong thời điểm này.
Thì hiện nay là một số cái hộ đấy thì nó cũng thiệt hại rất lớn.
Thì có thể là cả một đàn lợn đến thời điểm này đã bị là dịch hết cả.
Bây giờ trên cái tài sản của họ là không có.
Về tiền thì tôi không có để đầu tư.
Nhu cầu khó nhất là chúng tôi cần phải có thể là hỗ trợ về cái vay vốn.
Để tiếp tục cho bà con nhân dân là tiếp tục ổn định để mà sản xuất.
Tuyên truyền vận động bà con là sẽ không tái đàn để tránh thiệt hại.
Do cái việc mà.
Dịch tả lợn Châu Phi gây ra, bởi vì chúng ta cũng biết được rằng là do cái diễn biến phức tạp của nó.
Có thể là những địa bàn mà sau khi mà dịch là công bố hết dịch nhưng có thể dịch lại, quay lại.
Việc chuyển đổi vật nuôi để duy trì sản xuất trong dịch tả lợn châu Phi.
Sẽ góp phần giảm bớt gánh nặng về kinh tế, tạo nguồn thu tạm thời cho các hộ chăn nuôi.
Tuy nhiên, cùng với việc giúp đỡ về hướng đi mới.
Các địa phương cần căn cứ vào thế mạnh từng vùng.
Để chọn đối tượng vật nuôi phù hợp, đa dạng vật nuôi, tránh thiệt hại cho bà con nông dân.
Thưa quý vị, hoạt động công chứng chứng thực là một ngành nghề đòi hỏi những người thực hiện dịch vụ này.
Phải có chuyên môn nghiệp vụ và trách nhiệm pháp lý cao.
Bởi vì chỉ cần một sai sót nhỏ thì có thể dẫn đến những vụ việc và tranh chấp dân sự.
Thời gian qua, các cơ quan ban ngành đã thanh tra và kiểm tra phát hiện.
Cũng như là xử lý rất nhiều các trường hợp công chứng viên và tổ chức hành nghề công chứng vi phạm trong hoạt động nghề nghiệp.
Theo kết luận thanh tra của Bộ Tư pháp về hoạt động công chứng, chứng thực tại Văn phòng Công chứng Sài Gòn.
Phòng công chứng số 2, phòng công chứng số 5 đều có trụ sở tại tp hcm vào tháng 8 vừa qua.
Vi phạm nhiều nhất là việc công chứng hồ sơ chưa đủ căn cứ pháp lý, công chứng giao dịch.
Trong trường hợp người yêu cầu công chứng không ghi rõ nội dung cần công chứng.
Hoặc không có đầy đủ thông tin về người yêu cầu công chứng, công chứng viên chứng thực chữ ký.
Vào các văn bản có nội dung là hợp đồng giao dịch, thiếu chữ ký hoặc chữ ký tắt của công chứng viên và người yêu cầu công chứng lên từng trang của hợp đồng.
Đồng thời, đoàn thanh tra cũng đã ban hành 10 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với các tổ chức và công chứng viên có liên quan.
Các sai sót này thì theo quy định của luật công chứng thì văn bản công chứng thì có giá trị chứng cứ.
Và chỉ có tòa án mới là tuyên bố vô hiệu về cái văn bản công chứng.
Đó cho nên là cái việc này thì nó là theo quy định pháp luật.
tp hcm hiện có chín mươi sáu tổ chức hành nghề công chứng bao gồm bảy phòng công chứng
bảy tổ chức hành nghề công chứng và bảy phòng công chứng

Với hơn 500 công chứng viên, mỗi ngày đã và đang có hàng chục nghìn loại văn bản.
Được công chứng trên địa bàn, nhiều văn bản liên quan đến tài sản lớn.
Thậm chí đến nhân thân, tính mạng con người.
Vì vậy, nếu các tổ chức hành nghề, các công chứng viên không thực hiện nghiêm túc.
Theo quy định của pháp luật để bảo vệ quyền lợi chính đáng của người dân, doanh nghiệp.
Thì những nguy cơ tranh chấp pháp lý dân sự tiềm ẩn sâu xa là rất khó lường.
Đối với cái kết luận thanh tra lần này thì chúng tôi cũng có cái lưu ý nhắc nhở chung đối với các tổ chức hành nghề.
Mình giới thiệu ra các cái sai sót để cho các tổ chức hành nghề phía sau.
Sẽ không có những cái vi phạm tương tự.
Tôi cũng kiến nghị là Sở Tư pháp và Bộ Tư pháp hãy giúp các cái phòng công chứng.
Trong cái việc tập huấn nghiệp vụ nhiều hơn về nhận dạng giấy tờ giả.
Để khắc phục kịp thời những tồn tại hạn chế này.
Tại kết luận thanh tra của Bộ Tư pháp chỉ rõ.
Các tổ chức hành nghề công chứng cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật.
Tổ chức kiểm điểm, rút kinh nghiệm.
Đối với cơ quan quản lý, Thanh tra Bộ Tư pháp cũng yêu cầu Sở Tư pháp Tp hcm.
Cần tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh.
Xử lý sai phạm trong hoạt động công chứng, chứng thực của thành phố.
Ngày 13 tháng 9, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Hồng Hải, 49 tuổi, trú tại 81 đường Sóng Hồng.
Thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Công an Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án mua bán hóa đơn.
Nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát do khai thác mua bán trái phép của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát, khởi tố bị can Nguyễn Thanh Liêm.
Và 8 bị can liên quan mua bán trái phép nhiều hóa đơn chứng từ cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn.
Với tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Quen biết từ trước với bị can Nguyễn Thanh Liêm, nghi phạm Phạm Hồng Hải đã yêu cầu vợ chồng Tuyết Liêm đưa số tiền trên 12 tỷ đồng.
Nói là để Hải chạy án cho vợ chồng Tuyết Liêm.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Hải đưa vào ngân hàng gửi.
Hiện cơ quan điều tra công an Thừa Thiên Huế đã thu giữ hơn 11 tỷ đồng.
Đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin thế giới, Mỹ trừng phạt 3 nhóm tin tặc bị cáo buộc liên quan tới Triều Tiên.
Nga sẵn sàng hòa đàm với Ukraine.
Bộ Tài chính Mỹ vừa công bố các biện pháp trừng phạt đối với ba nhóm tin tặc mà nước này cho là được Triều Tiên bảo trợ.
Gồm Lazarus Group, Bullernoroff và Anduril.
Thông báo của Bộ Tài chính Mỹ cáo buộc cả ba nhóm trên có liên quan đến các vụ tấn công tống tiền.
Bằng mã độc có tên WannaCry hồi tháng 5.
Năm 2017 và thực hiện các vụ tấn công mạnh nhằm vào cơ sở hạ tầng trọng yếu.
Tuy nhiên, thời điểm đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Triều Tiên nêu rõ.
Bình Nhưỡng từng tuyên bố nhiều lần rằng nước này không dính líu đến các vụ tấn công mạng.
Khẳng định cáo buộc của Mỹ là hành động khiêu khích chính trị.
Vụ tấn công WannaCry đã ảnh hưởng đến hơn 300.000 máy tính tại 150 quốc gia.
Những tác giả vụ tấn công đe dọa sẽ đánh sập hoàn toàn hệ thống máy tính bị nhiễm độc trong vòng một tuần.
Kể từ thời điểm máy tính bị tấn công nếu không trả khoản tiền chuộc bằng tiền điện tử Bitcoin.
Điện Kremlin vừa thông báo Nga sẵn sàng tham gia một hội nghị thượng đỉnh bốn bên ở Paris, Pháp.
Nhằm khôi phục tiến trình hòa bình Ukraine hiện đang bị bế tắc.
Nhưng cũng có điều kiện chặt chẽ đối với một hội nghị như vậy.
Trong thông báo, người phát ngôn Điện Kremlin Yuri Ushakov.
Nêu rõ, Nga có ba điều kiện trước khi nước này có thể đồng ý tham dự hội nghị.
Đó là các lực lượng vũ trang đối lập ở miền đông Ukraine phải được tách sang từng bên của đường tiếp xúc.
Phải đạt được nhất trí về cách diễn đạt quy chế đặc biệt của vùng Donbass, miền đông Ukraine.
Và cũng nên có một thỏa thuận sơ bộ về nội dung kết luận của hội nghị thượng đỉnh.
Trước đó ngày 7 tháng 9, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Đã có cuộc điện đàm thảo luận về việc tổ chức các cuộc hòa đàm mới sau khi hai nước tiến hành trao đổi tù nhân.
Một động thái mang tính bước ngoặt trong quan hệ ngoại giao song phương.
Chính phủ Nhật Bản vừa ban hành luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Theo đó, tăng án phạt đối với tài xế có hành vi sử dụng điện thoại di động khi đang lái xe.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 12 tới, mức án phạt đối với tài xế bị phát hiện sử dụng điện thoại khi lái xe.
Được điều chỉnh từ 7.000 yên, tức là khoảng 65 đô la Mỹ, lên 25.
Yên áp dụng cho xe ô tô cỡ lớn, 18.000 yên cho ô tô cỡ tiêu chuẩn.
Yên cho xe gắn máy và 12.000 yên cho xe máy điện.
Ngoài ra, số điểm phạt cũng tăng gấp 3 lần đối với mỗi hành vi vi phạm.
Trường hợp tái phạm nhiều lần sẽ phải đối mặt với mức án lên tới 6 tháng tù giam hoặc khoản tiền phạt 100.000 yên.
Bên cạnh đó, những trường hợp sử dụng điện thoại khi lái xe gây nguy hiểm cho người khác.
Cũng phải chịu án phạt nghiêm khắc hơn trước đây.
Không chỉ lập tức bị giam giữ, nếu bị buộc tội, người vi phạm sẽ phải chịu mức án 1 năm tù giam và nộp phạt 300.000 yên.
Một quan chức cấp cao thuộc cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản cho rằng.
Cần nâng cao nhận thức trong xã hội rằng sử dụng điện thoại khi điều khiển phương tiện giao thông là hành vi nguy hiểm và không thể cho phép.
Thưa quý vị, sân bay Banyuwangi đặt tại tỉnh Đông Java là sân bay đầu tiên.
Và hiện là duy nhất tại Indonesia được công nhận đạt tiêu chuẩn sân bay xanh.
Công trình độc đáo lấy cảm hứng từ thiên nhiên này thì đã góp phần giúp cho thành phố Banyuwangi.
Một điểm đến du lịch hút khách Indonesia và giành được giải thưởng xuất sắc.
Và đổi mới du lịch của tổ chức du lịch trên thế giới.
Cảm giác đầu tiên khi bước vào sân bay là thoáng gió và mát mẻ.
Với thiết kế đặc biệt, sân bay Banyuwangi có khả năng tiết kiệm năng lượng tối đa và ưu việt.
Sân bay được thiết kế mở, sử dụng khí trời lưu thông.
Vì thế, sân bay tiết kiệm năng lượng hơn rất nhiều so với các nơi khác.
Chúng tôi chỉ mất khoảng 4.000 đô la Mỹ tiền điện mỗi tháng, trong khi những sân bay khác phải mất đến vài trăm nghìn đô la.
Đáng chú ý, mọi vật liệu gỗ trong thiết kế sân bay đều là đồ gỗ tái sử dụng từ những tàu quá niên hạn sử dụng của ngư dân.
Mỗi ngày, sân bay Banyuwangi có 12 chuyến bay đi và đến.
Năm ngoái, sân bay đã tiếp khoảng 360.000 lượt khách, gần gấp đôi so với năm trước.
Không sử dụng điều hòa bởi một lối kiến trúc độc đáo đã tạo nên những không gian thoáng gió khiến cho các hành khách qua đây đều cảm thấy thích thú.
Và Banyuwangi là sân bay đầu tiên được công nhận tiêu chuẩn sân bay xanh tại Indonesia.
Hình ảnh về sân bay Banduwangi vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.